Trong những ngày mưa rét đậm rét hại, người dân xã Sin Suối Hồ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã chủ động triển khai các biện pháp phòng chống đói rét, dịch bệnh cho đàn gia súc.
Dịch bệnh lở mồm long móng trên địa bàn xã vẫn có nguy cơ bùng phát.
Do người dân chủ quan chăn thả rông khi nhiệt độ giảm sâu.
Chính vì vậy, công tác chăm sóc và bảo vệ đàn gia súc cũng được chính quyền địa phương.
Cùng người dân tích cực đẩy mạnh.
Trước những đợt mưa kèm theo rét đậm rét hại, gia đình anh Hàng A Tính.
Ở bản Căn Câu 1, xã Sin Suối Hồ, huyện Phong Thổ đã chủ động bảo vệ đàn trâu.
Bằng các biện pháp như quây bạt tránh rét, tích trữ rơm khô, cắt cỏ tươi bổ sung cho trâu.
Bên cạnh đó, gia đình anh còn thực hiện tiêm phòng để đàn trâu không bị dịch bệnh. Nhà thì bây giờ thì có ba con trâu, khi nào mà trời rét hoặc là ngày nào mà mưa hoặc là lạnh quá.
Hiện nay, trên địa bàn xã Sin Suối Hồ có tổng đàn gia súc gần 5 con.
Từ đầu mùa đông, cấp ủy chính quyền địa phương đã tích cực phối hợp.
Với các cơ quan chuyên môn của huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến toàn thể nhân dân, chủ động dâm khô.
Trồng cỏ voi, tổ chức tiêm vaccine và cấp phát thuốc tiêu độc khử trùng.
Cho bà con vệ sinh chuồng trại, phòng bệnh cho đàn gia súc.
Các đồng chí trưởng bản chỉ đạo bà con nhân dân là làm tốt công tác phòng chống rét, nhất là làm chuồng trại, thứ hai nữa là dự trữ thức ăn bằng rơm rạ.
Sau thu hoạch và làm tăng diện tích cỏ cho đàn gia súc trong mùa rét.
Đặc biệt những ngày rét đậm rét hại thì chỉ đạo bà con nhân dân là không được thả rồi là nhốt.
Chúng ta tiến hành nhốt gia súc rồi là lấy thức ăn để cho đàn gia súc.
Với đặc thù địa bàn rộng, Sin Suối Hồ là xã biên giới vùng cao.
Nên nhiệt độ thường thấp hơn so với các địa bàn khác.
Để công tác phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả cao.
Ngoài sự vào cuộc của các cấp các ngành.
Người dân cũng cần nâng cao ý thức bảo vệ đàn gia súc của gia đình.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại thấp nhất trong mùa đông, đặc biệt là những ngày rét đậm rét hại.